Vào sáng ngày hôm qua, 8 tháng 11, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Sau thời gian điều tra, mở rộng vụ án, đơn vị vừa ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trương Minh Hòa, sinh năm 1997, trú tại xã Vĩnh Khánh, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, khoảng tháng 5 năm 2021, Hòa nảy sinh ý định tìm kiếm nơi làm giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất giả mang đi thế chấp tại các hộ dân và ngân hàng.
Để lấy tiền tiêu xài. Để thực hiện, Hòa sử dụng mạng xã hội liên hệ và cung cấp các giấy tờ liên quan.
Để làm 5 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, lừa đảo chiếm đoạt 370 triệu đồng.
Ngày mười tháng 11 năm 2021, Hòa tiếp tục cùng vợ mang một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Đến văn phòng công chứng Hoàng Gia, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để công chứng thì bị phát hiện.
Ngày 22 tháng 9 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
đã ra công chứng
Quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Hòa về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.